Và một dự thảo luật được cho là hạn chế tự do báo chí ở Pháp. Tại thủ đô Paris, Pháp, một số đối tượng đã khiến cuộc biểu tình leo thang trở thành các vụ đụng độ đốt phá.
Nhiều người biểu tình đã quá khích đốt phá ô tô, xe máy.
Cảnh sát tại Paris đã phải sử dụng hơi cay và vòi rồng để ngăn chặn những người biểu tình.
Che kín mặt, bắn pháo hoa và ném đá vào cảnh sát.
Cảnh sát cũng đã bắt giữ 9 người có hành vi quá khích.
Bảy cảnh sát và hiến binh đã bị thương.
Các cuộc biểu tình tương tự cũng đã xảy ra ở 70 thành phố tại Pháp.
Tuy nhiên, đa phần là biểu tình ôn hòa.
Bộ Y tế Nga đang chuẩn bị cho kế hoạch tiêm phòng vaccine COVID-19 đại trà vào đầu năm tới.
Trong bối cảnh nước này ghi nhận số ca mắc mới cao kỷ lục.
Với hơn 27.000 ca nhiễm một ngày trong 2 ngày liên tiếp.
Với các nhóm có nguy cơ cao, việc tiêm vaccine sẽ được triển khai sớm hơn.
Bắt đầu từ tháng 12, gần 300 điểm tiêm chủng đang được chuẩn bị ở Moscow.
Người dân có hai sự lựa chọn vaccine Sputnik V và Epivac Corona.
Khi cả hai đều đã được cấp phép ở Nga.
Mặc dù vậy thì phần lớn người Nga vẫn khá.
Thận trọng trong việc tiêm phòng, bất kể với loại vaccine nào.
Khảo sát cho thấy chỉ có hơn 20% người dân Nga sẵn sàng tiêm vaccine phòng COVID-19.
Thưa quý vị, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Vừa kết thúc chuyến.
Du tới Nhật Bản và Hàn Quốc, hai nước láng giềng Đông Bắc Á.
Vốn lâu nay tồn tại nhiều bất đồng với Bắc Kinh, song lại có vai trò chiến lược to lớn.
Thúc đẩy hợp tác thực chất, xây dựng mối quan hệ ổn định, phù hợp với nhu cầu thời đại.
Những tuyên bố và cam kết được đưa ra trong các cuộc tiếp xúc giữa Ngoại trưởng.
Và giới lãnh đạo Nhật Bản và Hàn Quốc phần nào thể hiện thiện chí và nỗ lực của ba nước.
Duy trì mối quan hệ láng giềng gần ở Đông Bắc Á trong quỹ đạo đối thoại và hòa hiếu.
Trong bối cảnh cả thế giới đang hứng chịu tác động sâu đậm của đại dịch COVID-19.
Chuyến công du của Ngoại trưởng Trung Quốc tới Nhật Bản và Hàn Quốc.
Có thể coi là cơ hội để nền kinh tế lớn thứ hai thế giới xích lại gần hơn với hai cường quốc kinh tế tại châu Á.
Và cũng được Bắc Kinh chọn là đối tác hợp tác về công nghệ tiên tiến nhằm thúc đẩy giao thương.
Nhất là chuỗi cung ứng vốn đang đình trệ, hướng tới phục hồi kinh tế.
Đặc biệt, trong bối cảnh Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Một trong những thành tựu hội nhập kinh tế quan trọng nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong hơn 20 năm qua vừa được ký kết với sự tham gia của 15 nước, bao gồm cả ba cường quốc kinh tế này.
Chuyến công du của ông Vương Nghị còn mang theo sứ mệnh thúc đẩy triển vọng thành lập khu vực mậu dịch tự do ba bên.
Chuyến thăm đầu tiên của một quan chức cấp cao Trung Quốc đến Nhật Bản.
Kể từ khi Thủ tướng Yoshihide Suga lên nắm quyền đã đạt được những kết quả tích cực.
Hai bên đã thẳng thắn thảo luận và đưa ra lập trường về mọi vấn đề nóng cùng quan tâm.
Trong đó đáng chú ý là các cam kết hợp tác nhằm ứng phó với COVID-19, cách thức phục hồi hai nền kinh tế.
Việc hai nước nhất trí cho phép những trường hợp công tác ngắn hạn được nhập cảnh và miễn cách ly 14 ngày.
Và doanh nhân nhập cảnh ngay trong tháng 11 này cho thấy cả Trung Quốc và Nhật Bản đều coi trọng mối quan hệ cộng sinh về kinh tế.
Dù để triển khai hiệu quả cam kết này chắc chắn sẽ phải mất nhiều thời gian.
Sau sự thay đổi lãnh đạo ở Nhật Bản, quan hệ Trung Quốc Nhật Bản một trong những mối quan hệ quan trọng nhất với Trung Quốc.
Tiếp tục cải thiện ổn định. Cả hai bên đều đồng ý tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ theo hướng tích cực.
Trong khi đó, ông Vương Nghị tới Hàn Quốc chỉ 3 tháng sau chuyến thăm của Ủy viên Bộ Chính trị Trung Quốc Dương Khiết Trì.
Trong bối cảnh quan hệ Trung Hàn nguội lạnh kéo dài do việc Mỹ triển khai hệ thống phòng thủ khu vực tầm cao giai đoạn cuối.
Thời cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Các quan chức cấp cao Trung Quốc liên tục tới Hàn Quốc, phát đi tín hiệu rằng Bắc Kinh mong muốn tìm kiếm lối thoát cho cuộc khủng hoảng quan hệ song phương.
Ông Vương Nghị tuyên bố chuyến thăm Hàn Quốc là nhằm thể hiện sự coi trọng của Bắc Kinh đối với mối quan hệ với Seoul.
Đáp lại, người đồng cấp chủ nhà cũng khẳng định mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược.
Chính phủ Hàn Quốc hy vọng chấm dứt được cuộc chiến trên bán đảo Triều Tiên cùng với sự giúp đỡ của cộng đồng quốc tế, trong đó có Trung Quốc.
Tôi cùng Ngoại trưởng Kang Kyung Hwa đã đạt được 10 điểm nhất trí sau cuộc gặp.
Mối quan hệ giữa hai nước sẽ vượt qua được những khó khăn trong bối cảnh đại dịch, hướng đến triển vọng tăng trưởng rộng lớn hơn.
Với Trung Quốc, Hàn Quốc là một trong những người khổng lồ về mặt công nghệ và điện tử, là thị trường xuất khẩu chủ đạo chất bán dẫn.
Trong khi với Seoul, Bắc Kinh vừa là nguồn nhập khẩu, vừa là thị trường xuất khẩu lớn nhất của nước này.
Cả hai nước đều thể hiện quyết tâm sớm đạt được thỏa thuận giai đoạn 2 của Hiệp định Thương mại Tự do song phương.
Sớm ban hành kế hoạch chung Trung Hàn về hợp tác kinh tế và thương mại giai đoạn 2021-2025 để tạo điều kiện tốt hơn cho hợp tác kinh tế thương mại song phương.
Có thể thấy, chính lợi ích địa chính trị và kinh tế đang thúc đẩy Trung Quốc quan tâm nhiều hơn tới chiến lược ngoại giao láng giềng ở khu vực Đông Bắc Á.
Trong khi đó, bất chấp căng thẳng và bất đồng, Nhật Bản và Hàn Quốc không thể phủ nhận Trung Quốc là quốc gia có tiềm lực và tầm ảnh hưởng lớn.
Có thể tác động tới những vấn đề an ninh và ổn định ở khu vực.
Duy trì đối thoại và hợp tác giữa ba quốc gia láng giềng Đông Bắc Á là cách tiếp cận đáp ứng lợi ích chung trong bối cảnh toàn cầu phức tạp hiện nay.
Cũng là nhu cầu của cả Trung Quốc lẫn Nhật Bản và Hàn Quốc để duy trì các biện pháp xây dựng lòng tin.
Những người được cho là đối tượng dễ bị tổn thương trước đại dịch COVID-19 tại Anh sẽ được nhận vitamin D miễn phí gửi tới tận nhà.
Nhằm giúp họ vượt qua mùa đông giá lạnh và giảm bớt gánh nặng đối với hệ thống y tế quốc gia.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo kênh truyền hình RT, chính phủ Anh thông báo vitamin D sẽ được cấp miễn phí cho trên 2,5 triệu người trên khắp đất nước.
Trong khi đó, các cá nhân được liệt vào danh sách cực kỳ tổn thương.
Nhận được một lá thư mời họ đăng ký vào một chương trình nhận vitamin D tại nhà miễn phí kéo dài 4 tháng.
Vitamin D có tác dụng giúp cơ thể hấp thụ và sử dụng canxi, một loại chất rất quan trọng cho xương và cơ bắp.
Trong khi chính phủ Anh lưu ý các nghiên cứu về mối liên hệ giữa vitamin D và COVID-19 vẫn đang được tiến hành.
Rất nhiều người dân đã tự uống thêm vitamin D trong thời gian phong tỏa.
Chính phủ Botswana đang thực hiện kế hoạch hồi hương hàng chục nghìn cá thể voi về lại nước láng giềng Angola.
Trong bối cảnh số lượng voi đông đảo tại quốc gia phía nam châu Phi này hiện đã vượt quá tầm kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Cũng như đang đe dọa nghiêm trọng tới sinh kế của người dân.
Với 130.000 cá thể voi hoang dã, hiện Botswana là nhà của 1 phần 2 tổng đàn voi tại châu Phi.
África do Sul e Canadá. Và là quốc gia có nhiều voi nhất thế giới.
O Botsuana abriga cerca de 130 mil elefantes em liberdade. Trong số này, hàng chục ngàn cá thể có nguồn gốc từ Angola chạy sang Botswana lánh nạn.
Từ khoảng 20 năm trước trong giai đoạn nội chiến tại Angola.
Giới chức Australia vừa ban bố lệnh cấm đốt nhóm lửa tại nhiều địa phương.
Đề phòng nguy cơ cháy rừng do nắng nóng dữ dội cộng với thời tiết khô trong 2 ngày cuối tuần.
Dự báo trong ngày 29 tháng 11, nhiệt độ tại nhiều nơi tại Australia duy trì trên 40 độ.
Và một đợt nắng nóng kéo dài từ 5 đến 6 ngày sẽ bao trùm khu vực miền Bắc bang New South Wales.
Và đông nam bang Queensland.
Do nhiệt độ tăng cao, cơ quan cung cấp năng lượng Australia dự báo.
Nhu cầu tiêu thụ điện có thể vượt cung tại bang New South Wales trong chiều ngày 29 tháng 11.
Ngày 26 tháng 11 vừa rồi là ngày lễ tạ ơn Thanksgiving.
Theo truyền thống của người phương Tây. Nói tới lễ tạ ơn, người ta thường nghĩ đến món gà Tây vàng ruộm.
Ước tính thì có khoảng 50 triệu chú gà Tây đã phải lên bàn tiệc của người dân Mỹ trong dịp lễ tạ ơn này.
Nhưng ở Mỹ năm nào cũng sẽ có hai chú gà tây đặc biệt không phải lên bàn tiệc.
Thậm chí còn được tới diện kiến Tổng thống Mỹ ở Nhà Trắng.
Hãy cùng chúng tôi gặp gỡ hai chú gà tây đặc biệt này trong câu chuyện ngay sau đây.
Ngô này, tôi chúc bạn nhiều may mắn. Bằng tuyên bố này.
Tôi ân xá một cách trọn vẹn và đầy đủ cho bạn.
Tại khuôn viên Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đọc lời ân xá cho hai chú gà Tây có tên là Ngô và Lõi Ngô.
Với tuyên bố đặc biệt này, cả hai chú gà Tây không phải lên bàn tiệc trong ngày lễ tạ ơn.
Ngô và Lõi Ngô là hai chú gà Tây sinh tháng 7 năm nay tại một trang trại ở bang nông nghiệp Iowa, miền Trung Tây nước Mỹ.
Cả hai đã trải qua một chuyến đi đặc biệt từ bang Iowa lên thủ đô Washington DC.
Được nghỉ ngơi tại một khách sạn 5 sao ở đây.
Trước khi bước chân vào Nhà Trắng. Thậm chí, chúng còn được ông chủ huấn luyện cho thói quen với bối cảnh những sự kiện trang trọng.
Kết quả của sự huấn luyện này là hai chú gà Tây dạo bước trên thảm đỏ trước khách sạn 5 sao của thủ đô Washington DC.
Ngô và Lõi Ngô trên thực tế chỉ là hai trong số rất nhiều chú gà tây.
Được Liên đoàn Gà Tây Mỹ phóng sinh trong dịp lễ tạ ơn theo truyền thống trong mấy chục năm qua.
Năm 2020 là năm nhiều thách thức.
Có thể là vì COVID-19.
Vì hỏa hoạn hay vì rối loạn kinh tế.
Nên thật tuyệt vời nếu có dịp kỷ niệm gì đó vui vì tất cả mọi người, vì tất cả nước Mỹ.
Sau khi dự lễ tạ ơn tại Nhà Trắng, hai chú gà Tây Ngô và Lõi Ngô sẽ trở về sinh sống phần đời còn lại của mình.
ở trường đại học iowa quê hương của chúng

Câu chuyện về hai chú gà tây đặc biệt cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.